Trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng khu vực miền Bắc, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, khẳng định số lượng vaccine để tiêm mũi ba.
Bao gồm mũi bổ sung và mũi nhắc lại, đã được chuẩn bị và đảm bảo đủ trong thời gian rất ngắn tới đây.
Theo ông Thái, mũi vaccine thứ ba có tác dụng rất lớn trong bảo vệ nhóm nguy cơ cao, nhất là người lớn tuổi có bệnh nền.
Bởi nhiều người tiêm đủ hai mũi nhưng miễn dịch sinh ra chưa được tốt.
Nghiên cứu của các hãng cho thấy những người đã tiêm mũi ba thì tỷ lệ tử vong rất thấp.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên của cả nước triển khai tiêm mũi ba. Quận huyện đã ra soát người trên 50 tuổi, bệnh nền.
lực lượng chống dịch để tiêm từ hôm 10 tháng 12.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, đến hết ngày 10 tháng 12, các tỉnh thành đã tiêm được gần 6,9 triệu liều cho nhóm trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Trong đó gần 5,69 triệu liều mũi một, hơn 1,2 triệu liều mũi hai.
Dự kiến khoảng 9 triệu trẻ trong độ tuổi này ở Việt Nam được tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Các địa phương đã và đang thực hiện phủ sóng vaccine diện rộng.
Đồng thời ngành y tế cũng đang san sẻ nhân lực đầu ngành về sức cấp cứu lên đường vào An Giang hỗ trợ điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Cụ thể, tham gia chỉ đạo công tác chống dịch tại An Giang, Phó giáo sư Nguyễn Văn Chi sẽ trực tiếp thăm khám.
Hội chẩn bệnh nhân, điều hành chuyên môn tại các đơn vị hồi sức tích cực ICU, điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Do Bệnh viện Bạch Mai phụ trách.
Trong 3 ngày gần đây, liên tục các đoàn chi viện của các bệnh viện trung ương lên đường vào các tỉnh phía Nam.
Hỗ trợ điều trị bệnh nhân covid mười chín nặng.
Trước đó, Bệnh viện Nhi Trung ương đã cử 20 y bác sĩ có năng lực, trình độ cao lên đường vào Vĩnh Long.
Góp sức cùng các đồng nghiệp đã có mặt tại địa phương từ trước đó.
Nâng tổng số cán bộ y tế của Bệnh viện Nhi tại Vĩnh Long lên gần 35 người.
Đây là lần xuất quân thứ 8 của bệnh viện.
Gần đây, thành phố Hồ Chí Minh đã tính tới việc sẽ không công bố số ca mắc bệnh nữa.
Việc này liệu có giống với Singapore?
Trước đó, Bộ Y tế Singapore cho biết sẽ ngừng phát các thông cáo báo chí hàng ngày.
Cung cấp số liệu thống kê về COVID-19 kể từ ngày 7 tháng 12 trong bối cảnh số ca mắc biến thể Delta giảm đi ở nước này.
Tuy nhiên, người dân vẫn có thể tiếp tục tiếp cận một số thông tin trên trang web của Bộ Y tế Singapore.
Như tình hình COVID-19 trong cộng đồng, công suất bệnh viện, tình trạng của bệnh nhân, tiến độ tiêm chủng và một số ca mắc COVID-19.
Về vấn đề có nên tiếp tục đếm số ca bệnh hay không, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Lê Minh Khôi.
Bệnh viện Đại học Y Dược tp hcm cho hay, không nên đưa ra việc không đếm số ca cho các địa phương.
Đối với tp hcm, điểm số ca hiện không có ý nghĩa vì có những người cả nhà 10 người mắc nhưng không ai báo.
Do vậy, đối với tp hcm, thay vì đếm số ca bệnh, thành phố nên tập trung nguồn lực để thống kê bệnh nhân trên 65 tuổi.
Bệnh nhân có bệnh nền, người chưa tiêm vaccine.
Tại tp hcm, tỷ lệ tiêm vaccine đã phủ gần hết, cho nên việc không đếm số ca bệnh trong cộng đồng là hợp lý.
Nhưng ở các tỉnh khác, ví dụ Quảng Ngãi, tỷ lệ phủ vaccine chưa cao, năng lực điều trị thu dung yếu.
Chúng ta không thể làm giống thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với các tỉnh này, vẫn cần phải đếm số ca bệnh để biết mức độ dịch.
Vì nếu thả F lan tràn vào cộng đồng sẽ rất nguy hiểm.
Hay như Cao Bằng chưa có ca bệnh thì phải kiểm soát cho được F, không cho nguồn lây ra cộng đồng.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Lê Minh Khôi phân tích thêm, thích ứng với chiến lược mới không phải tác bụng theo mưa.
Khi dịch diễn biến, phải thay đổi để biết mục tiêu nào quan trọng nhất.
Với tp hcm không cần phải đếm số F nhưng phải đếm số ca chuyển nặng, tử vong, số ca an toàn đến nơi điều trị.
Đây mới đúng là thích ứng, chuyên gia nói.
Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng thì đưa ra nhận định rằng.
Việc đếm số ca bệnh COVID-19 mục đích để biết được mức độ dịch ra sao.
Đối với tp hcm, số ca mắc trước đó đã cao cùng với việc tiêm vaccine bao phủ cao nên khi nhiễm virus triệu chứng rất nhẹ.
Do vậy không cần phải đếm số ca bệnh không triệu chứng đối với tp hcm.
Quan trọng nhất ở đây là phải thực hiện 5K để tránh lây nhiễm.
Theo tôi chỉ nên tính số ca bệnh có triệu chứng vào bệnh viện và có triệu chứng đi khám.
Không cần phải truy vết, vì như vậy sẽ rất tốn nguồn lực và ngân sách của quốc gia.
Tuy nhiên, ở đây việc cảnh báo và ý thức của người dân vẫn là quan trọng.
Ví dụ khi một người biết dương tính cần phải cảnh báo cho người khác để phòng ngừa lây nhiễm.
Theo Phó giáo sư Huy Nga, Singapore đã coi COVID-19 là bệnh đặc hữu, lưu hành và không phải đại dịch.
Cho nên Singapore đã dừng việc đếm ca bệnh truy vết.
Tại tp hcm hiện vẫn coi Covid là bệnh truyền nhiễm loại A, bệnh nguy hiểm.
Hiện tại tp hcm đang đề xuất không đếm số ca bệnh không có triệu chứng, không truy vết.
Còn về Hà Nội, về việc thủ đô có nên tiếp tục đếm số ca bệnh hay không?
Phó giáo sư Huyền Nga cho rằng, với tỷ lệ tiêm hai mũi vaccine tại Hà Nội.
Đa phần các trường hợp mắc không có triệu chứng hoặc nhẹ.
Đây là tiền đề để Hà Nội có thể xem xét việc không cần đếm số ca f không có triệu chứng và không cần truy vết.
Bên cạnh đó, Phó giáo sư cũng nhấn mạnh, tuy nhiên, tại hai thành phố lớn vẫn cần duy trì đếm số ca bệnh có triệu chứng.
Số ca bệnh nặng để biết được mức độ trầm trọng của dịch bệnh.
Việc không đếm số ca bệnh không có triệu chứng chỉ nên thực hiện với các địa phương có số người mắc nhiều.
Và tỷ lệ tiêm vaccine đã cao.
Còn đối với các tỉnh thành phố có số ca mắc thấp thì vẫn cần phải đếm số ca bệnh để biết mức độ dịch.
Bên cạnh đó, các tỉnh này cần phải đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng, nâng cao năng lực điều trị.
Khi tỷ lệ tiêm vaccine các tỉnh đã cao, có thể tính tới việc không cần phải đếm ca bệnh không có triệu chứng.
Mà chỉ theo dõi số ca bệnh có triệu chứng.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới còn diễn biến phức tạp.
Và dự báo khả năng vẫn còn xuất hiện các biến chủng mới.
Gần đây nhất, thế giới đã xuất hiện biến chủng Omicron.
Với những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, các nước trên thế giới đã thay đổi chiến lược trong công tác phòng chống dịch.
Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên chia sẻ, hiện nay đối với Việt Nam đã tiêm vaccine cho đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Với độ bao phủ mũi một trên 97% và mũi hai là khoảng 70.
Chúng ta cũng đang triển khai tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Như vậy, năm 2022, chúng ta đã có sự thay đổi chiến lược trong công tác phòng chống dịch.
Theo phương châm Thủ tướng đã chỉ đạo, thích ứng an toàn, linh hoạt, hiệu quả.
Để thực hiện chiến dịch này, Bộ Y tế cũng đã tham mưu cho Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo các cấp ngành.
Địa phương đẩy nhanh tiến độ bao phủ vaccine của các đối tượng còn lại.
Bên cạnh đó, chúng ta cũng phải đẩy nhanh tốc độ tiêm mũi vaccine nhắc lại.
Theo hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới.
Thứ trưởng cũng đã nêu thêm một số điểm mới trong chiến lược chống dịch năm 2022.
Đó là hiện tại chúng ta cũng đã chuyển hình thức.
Trước đây, tất cả các trường hợp F1, F đều đưa đi cách ly tập trung.
Thì nay F1 và F0 triệu chứng nhẹ cách ly và điều trị tại nhà.
Chỉ đưa f vào các cơ sở điều trị đối với các trường hợp chuyển biến nặng.
Ở những cơ sở điều trị cần nâng cao năng lực để giảm tỷ lệ tử vong.
Ngoài ra, công tác phòng chống dịch cần phải đảm bảo hài hòa.
Vừa phát triển để có nguồn cho ngân sách nhà nước và ngân sách chống dịch.
Yêu cầu được Bộ Y tế đưa ra mới đây trong bối cảnh gần đây ghi nhận một số f.
Tự di chuyển đến các bệnh viện sau khi xét nghiệm nhanh kháng nguyên kết quả dương tính.
Nhưng không thông báo cho y tế địa phương.
Việc này có thể dẫn đến tình trạng lây nhiễm trên diện rộng.
Đặc biệt là tại các cơ sở y tế, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch, theo Bộ Y tế.
Bộ đề nghị các địa phương rà soát, trên website của Sở Y tế công bố số điện thoại đường dây nóng.
Để tiếp nhận và xử lý thông tin kết quả tự xét nghiệm test nhanh của cơ quan, người dân.
Ngành y tế hỗ trợ họ các biện pháp phòng chống dịch, tránh tự điều trị tại nhà.
Không theo hướng dẫn y tế hoặc di chuyển đến bệnh viện nơi đông người.
Địa phương cũng hướng dẫn người dân, cơ quan đơn vị chấp hành quy định phòng chống dịch.
Đặc biệt đối với việc tự xét nghiệm, giúp phát hiện sớm ca bệnh nghi ngờ.
Kịp thời tách F, khoanh vùng và dập dịch, hạn chế lây nhiễm cho cộng đồng.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội CDC cũng đánh giá.
Khi f tự đi viện, nguy cơ lây nhiễm quá tải cho bệnh viện tăng lên.
Bệnh viện phải phân luồng, cách ly người nghi nhiễm và xét nghiệm RT PCR khẳng định.
Thời gian chờ đợi kết quả lâu, thường mất vài tiếng nên có thể lây nhiễm chéo trong khu cách ly.
Ở nhà, người dân cần khai báo ngay cho cơ sở y tế địa phương nơi cư trú để đơn vị này báo cáo CDC Hà Nội.
Cử người đến lấy mẫu xét nghiệm RT PCR.
Trong thời gian chờ đợi y tế, cần liên hệ chặt chẽ với các cán bộ y tế phường.
Để theo dõi triệu chứng và đi viện ngay nếu có dấu hiệu trở nặng.
Cán bộ y tế phường trực tiếp dẫn phân tầng, phân loại và giúp đưa F đến nơi thu dung điều trị đúng tầng.
Tránh quá tải cho cơ sở.